Liên quan đến tình hình bán đảo Triều Tiên, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc thông báo các quan chức quân đội cấp cao của Hàn Quốc và Mỹ đã tiến hành hội đàm thảo luận về nỗ lực chung tăng cường khả năng răn đe Triều Tiên.
Hai bên đã nhất trí tiếp tục hợp tác chiến lược nhằm nâng cao khả năng tăng cường răn đe.
Mỹ tái khẳng định cam kết trong việc tiếp tục cung cấp khả năng răn đe lớn hơn cho Hàn Quốc.
Trong khi Hàn Quốc để ngỏ khả năng tăng cường các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên với sự hợp tác từ các nước khác như Mỹ và Nhật Bản, nếu Bình Nhưỡng tiến hành thêm một vụ thử hạt nhân hay các vụ thử khác. Lloyd Austin for the 54th Security Consultative Meeting, or SCM. Sự kiện diễn ra sau cuộc hội đàm diễn ra giữa Bộ trưởng Quốc phòng hai nước hồi tháng trước tại Lầu Năm Góc. The two officials will mainly focus on
Về phía Triều Tiên, nước này khẳng định phi hạt nhân hóa là điều không còn được bàn đến, đồng thời cáo buộc Mỹ và các đồng minh theo đuổi chính sách thù địch, khiến Bình Nhưỡng không còn lựa chọn nào khác ngoài việc mở rộng quân đội. Strengthen extended deterrence against North Korea, such as by deploying U.S. strategic assets to the Korean Peninsula. They'll also exchange views on the security situation regarding North Korea and